Đã có nhiều câu chuyện đau lòng liên quan đến việc xuất khẩu lao động trái phép, người mất tiền, kẻ mất mạng hay bị cơ quan chức năng nước bạn bắt giữ.
Tuy nhiên, thực trạng này vẫn đang diễn ra tại một số huyện của tỉnh Yên Bái.
Đặc biệt, những lao động này chủ yếu lại là người dân tộc thiểu số, hiểu biết pháp luật còn chưa đầy đủ nên rất dễ bị dụ dỗ bởi các đối tượng môi giới.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Hơn 2 năm nay, gia đình ông Triệu Việt Hương và bà Bàn Thị Khé.
Trú tại xã Nậm Búng, huyện Văn Chấn.
Đứng ngồi không yên khi thông tin về cậu con trai Triệu Quý Vìn.
Theo một số người ở địa phương, xuất cảnh trái phép đi làm thuê ở một xưởng sản xuất thuốc lá tại Trung Quốc đã bặt vô âm tín, lo lắng.
Nhưng con ở nơi đất khách, gia đình ông bà cũng chỉ biết chờ đợi và hy vọng.
Cháu bảo đi sang Trung Quốc làm thuê để kiếm tiền giúp bố mẹ trang trải cuộc sống.
Mấy tháng đầu mới sang cũng thấy cháu gửi tiền về, nhưng sau đó vợ chồng tôi không còn nhận được tin tức của cháu nữa.
Tôi có nghe những người bên đó về nói lại là cháu đã bị công an Trung Quốc bắt giam rồi.
Bây giờ, chúng tôi chỉ mong các cơ quan chức năng tìm giúp đưa cháu về nhà thôi. Mingh hietc laanh aeqv, nzuonx, sieqv laanh se maaih laanh duqv nzuonx.
Xã Phù Nham, huyện Văn Chấn là một trong những địa phương có nhiều người xuất cảnh lao động trái phép nhất của tỉnh Yên Bái.
Có năm lên đến trên 200 trường hợp.
Hầu hết đều là những người dân tộc thiểu số, trình độ nhận thức còn hạn chế nên dễ tin và nghe theo kẻ xấu.
Xuất khẩu lao động trái phép đã để lại những gánh nặng cho xã hội.
Cùng với đó, ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự địa phương. Cái việc xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc thì cũng tạo ra một những cái hệ lụy nhất định ở trên địa bàn. Ví dụ như là về vấn đề xã hội thì cái việc là các cái gia đình đi xuất cảnh trái phép thì thông thường thì họ để lại con cái ở nhà, cái sự quan tâm tới con cái học hành là không được đến nơi đến chốn. Thứ hai nữa là cái việc là cái gia đình, cái việc xây dựng hạnh phúc gia đình có những ảnh hưởng nhất định. Và cái nữa là.
Một số, đặc biệt là thanh niên, một số ít trường hợp là sau khi xuất cảnh về địa phương thì có những biểu hiện về tham gia tệ nạn xã hội như là ma túy.
Do vậy là những cái ảnh hưởng không nhỏ đến địa phương về an ninh trật tự.
Với chức năng là cơ quan quản lý nhà nước về xuất nhập cảnh, đơn vị tiếp tục tăng cường quản lý, giảm tình trạng hoạt động xuất cảnh trái phép ra nước ngoài.
Đồng thời tạo công ăn việc làm ổn định.
Tại địa phương để thu hút nguồn nhân lực lao động, phối hợp với đơn vị chức năng, công an cấp huyện đấu tranh xử lý các loại tội phạm mua bán người, tội tổ chức đưa người trốn đi nước ngoài trái phép.
Đổi đời là ước muốn của bất cứ ai.
Tuy nhiên, mỗi người dân và nhất là đồng bào các vùng thiểu số, vùng sâu, vùng xa hãy thay đổi tư duy về xuất khẩu lao động.
Bởi đã có rất nhiều câu chuyện đau lòng.
Liên quan đến xuất khẩu lao động chui.
Còn nếu có quyết tâm, cần cù và chịu khó lao động thì hãy làm việc và đổi đời trên chính mảnh đất quê hương mình.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũ Thư.
Của tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Dần.
Sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xã Tân Bình, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau mép trái.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Là đối tượng Nguyễn Tuấn Quỳnh, sinh năm 1956, hộ khẩu thường trú tại khu 2.
Thị trấn Quỳnh Côi, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Và đối tượng Phạm Hồng Kỳ, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn An Điện.
Xã Đồng Thanh, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình ra quyết định truy nã.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2,5 cm trước lông mày phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.